Nơi đây hội tụ đầy đủ các hệ sinh thái điển hình của thế giới tự nhiên, rừng thường xanh nhiệt đới hải đảo.
Các hệ sinh thái dạng san hô, thảm cỏ biển và tiềm năng đa dạng sinh học rất phong phú.
Thời gian gần đây, các nhà khoa học đã phát hiện tại vùng biển này có sự hiện diện của các loài cá hải quỳ và nhóm hải quỳ.
Hải quỳ và nhóm cá hải quỳ được xem là một món quà quý giá mà thiên nhiên đã ban tặng cho Cù Lao Chàm.
Sự tồn tại của nhóm sinh vật này đã góp phần tăng thêm giá trị nổi trội.
Của khu dự trữ sinh quyển thế giới và rất cần được quan tâm, quản lý, bảo tồn.
Từ năm 2000 cho đến năm 2015, nước ta đã được UNESCO công nhận 9 khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Mỗi một khu sinh quyển là nơi hội tụ các hệ sinh thái tự nhiên đa dạng sinh học, văn hóa điển hình trong cả nước.
Khu dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm, Hội An là nơi sinh sống của gần 94.000 người trên diện tích 45.297 hecta.
Bao đời nay, con người và thiên nhiên luôn hòa quyện trong không gian văn hóa và.
Sinh tồn gần gũi với thiên nhiên.
Bên cạnh tài nguyên đa dạng sinh học rừng, khu bảo tồn biển Cù Lao Chàm còn là nơi hội tụ các hệ sinh thái biển điển hình của vùng biển nhiệt đới.
Nổi bật nhất về mặt tài nguyên, sinh thái, môi trường là các hệ sinh thái rạn san hô, thảm cỏ biển và các hệ sinh thái vùng triều ven đảo.
Kết quả tổng hợp của các nhà nghiên cứu cho thấy vùng biển Cù Lao Chàm có 292 loài san hô, trong đó tập trung nhiều nhất là các tập đoàn san hô cứng tạo dạng với nhiều hình dạng rất khác nhau, tạo nên vẻ đẹp lung linh đầy huyền bí và là ngôi nhà chung cho nguồn lợi sinh vật biển tồn tại và phát triển.
Một hệ sinh thái điển hình quan trọng khác tại vùng biển Cù Lao Chàm là các thảm cỏ biển phân bố từ độ sâu 2 đến 10 mét.
Thảm cỏ biển là môi trường sinh cảnh lý tưởng cho các loài sinh vật đáy như giáp xác, da gai, thân mềm, các loài cá nhỏ tồn tại.
Là nguồn thức ăn quan trọng cho các loài động vật quý hiếm như rùa biển, đu gông.
Điều này khẳng định Cù Lao Chàm từng là nơi sinh sống và sinh sản của các loài rùa biển. Thì các hệ sinh thái này thì nó quyện lại với nhau, tạo thành một cái không gian biển ở Cù Lao Chàm rất là đặc biệt, là nơi.

Điều thú vị hấp dẫn với chúng tôi là chúng tôi đã phát hiện ra cái nhóm hải quỳ và cá hải quỳ tại cái vùng biển Cù Lao Chàm này.
Thì qua thống kê chúng tôi đã phân loại được 6 loài cá hải quỳ.
Thì đây là một cái nhóm sinh vật rất hấp dẫn, rất đẹp mà thực sự chúng ta lâu nay chưa được quan tâm quản lý và bảo tồn nó.
Cá hải quỳ thuộc nhóm cá có kích thước nhỏ, chiều dài lớn nhất khoảng 18 cm.
Chúng có màu sắc rất đẹp và đa dạng. Nhiều loài có những vạch trắng hay các đốm nhỏ hai bên gần sát đầu, nên chúng còn có tên gọi khác là cá khoang cổ, cá hề.
Đặc biệt, sự xuất hiện của cá hải quỳ trong loạt phim hoạt hình nổi tiếng Đi tìm Nemo năm 2003 và Đi tìm Dory năm 2016 của đạo diễn Andrew.

Các nhà khoa học đã thống kê trên thế giới có khoảng 29 loài cá hải quỳ.
các nhà khoa học đã thống kê trên thế giới có khoảng hai mươi chín loại cá hải quỳ phân bố tại vùng biển việt nam đều thuộc họ cá thia
Tại vùng biển Cù Lao Chàm, về mặt hình thái, bước đầu đã xác định được 6 loài cá hải quỳ.
Cá hải quỳ màu đỏ cà chua, Tomato Glowfish, toàn thân có màu đỏ cam, đen, có một vạch trắng gần mang ở vị trí sau mắt.
Cá hải quỳ màu vàng Yellow Glowfish, toàn thân màu vàng, có sọc trắng trên lưng kéo dài từ đầu đến đuôi, không có vạch đứng ở mang.
Cá hải quỳ màu hồng xám, Pink Glowfish, toàn thân có màu hồng xám, có một.
Vạch trắng đứng ở mang và sọc trắng trên lưng.
Cá hải quỳ đuôi vàng, Yellowtail Glowfish, có hai sọc trắng đứng, đuôi có màu vàng, thường sống với các tập đoàn san hô cứng và mềm.
Cá hải quỳ vây cam, Orange Finch Glowfish, có đuôi, các vây dưới bụng, miệng màu cam và hai sọc xanh trắng đứng. Chúng thường sống với các san hô dạng khối.
các vây năm
Khác với năm loài cá hải quỳ sống trên các rạn san hô.
Chúng tôi phát hiện một loài hải quỳ và cá hải quỳ sống.

Cùng với thảm cỏ biển, đó là loài hải quỳ yên ngựa.
Tên tiếng Anh là Saddleback Glowfish.
Cá hải quỳ yên ngựa có vết hình yên ngựa trên lưng.
Có vạch đứng trắng ở gần mang và đuôi.
Cá hải quỳ và hải quỳ là hai loài khác nhau.
Nhưng trong môi trường tự nhiên hoang dã dưới biển.
Chúng có mối quan hệ cộng sinh, đồng tiến hóa.
Nghĩa là thường xuyên mang lại lợi ích cho nhau để cùng tồn tại và phát triển.
Hải quỳ thuộc bộ Actiniaria là một nhóm động vật thân mềm.
Săn mồi, ăn thịt, sống bám vào đá và các dải san hô ngầm trong những vùng nước nông.
Chúng là những sinh vật mềm mại, đa dạng về sắc màu và hình dáng cơ thể.
Chúng có quan hệ gần gũi với san hô và sứa.
Đặc biệt và duy nhất sống cộng sinh với các loài hải quỳ là cá hải quỳ.
Hay còn được gọi là cá hề, cá khoang cổ.
các nhà khoa học và các nhà sư phạm đều có đồng ý với các loài hải quỷ

Có kích thước đa dạng từ vài cm đến hơn 1 mét.
Đang sống từ vùng nước ấm đến vùng nước lạnh lẽo nhất ở mỗi đại dương.
Chúng là những cơ thể mềm mại, nhiều màu sắc như những bông hoa xinh đẹp trong lòng đại dương.
Và có tuổi thọ rất dài trong điều kiện sống thuận lợi.
Nhà khoa học Dan Rupsher, giáo sư di truyền học thuộc Đại học California, Hoa Kỳ cho biết.
Hải quỳ là động vật bất tử, chúng có thể sống đến 100 năm. Dường như chúng không có tuổi già.
Ngày nay, một số nhà khoa học trên thế giới đã và đang nghiên cứu khả năng.
Sống kỳ diệu của loài hải quỳ để tìm ra các loại biệt dược phục vụ đời sống cho con người trong tương lai.
Cá hải quỳ là loài ăn tạp, có thể ăn những thức ăn không tiêu hóa, dư thừa bỏ lại từ vật chủ hải quỳ.
Chúng ăn cả các xúc tu của hải quỷ bị chết, ăn cả những động vật không xương sống nhỏ.
mà chúng có khả năng đe dọa đến vật chủ của nó

Cá hề còn bài tiết lượng nitơ làm tăng số lượng tảo đưa vào mô, giúp hải quỳ phát triển và tái sinh các mô.
Sự hoạt động bơi lội thường xuyên của cá hề làm xáo trộn, tăng nguồn oxy hòa tan cho hải quỳ.
Các loài cá hải quỳ có tính lãnh thổ rất cao.
có lẽ sẽ có thể tăng nguồn oxy hòa tan cho hải quỷ
Chào đón sinh động, làm vui mắt du khách lạ khi xuất hiện bất ngờ trước lâu đài của chúng.
Mà con người đặt cho chúng cái tên gọi thân thiện là cá hề Clownfish.
Nhưng thực ra, đó là những hoạt động tích cực thể hiện bản lĩnh, trách nhiệm của mình.
Nhằm ngăn cản xua đuổi các địch thủ để bảo vệ thân chủ hải quỳ của mình.
Chúng có khả năng giao tiếp nhau.
Bằng cách đập hai hàm răng vào nhau để tạo ra một chuỗi tiếng kêu lách cách khi phát hiện kẻ xâm lược.
Chúng dám can đảm tấn công cắn vào người, vào đầu thợ lặn để bảo vệ lãnh thổ hải quỳ của mình.
Như trường hợp mà chúng tôi đã bắt gặp tại vùng biển Cù Lao Chàm.
Và để trả ơn người bạn tốt trung thủy này.
Sự tồn tại cùng chung sống trên các rạn san hô của các loài hải quỳ và cá hề.
đã làm tăng sự đa dạng sinh học và tính thẩm mỹ của các hệ sinh thái rạn san hô ở biển.
Trong cái điều kiện là mật độ sinh vật rất dày đặc thì chúng nó bảo vệ lẫn nhau.
Hải quỳ bảo vệ cá và ngược lại cá có thể nương tựa vào hải quỳ để sinh sống.
Cũng như là kiếm thức ăn mang về và hái.
trong điều kiện là mật độ sinh vật rất dày đặc thì chúng nó bảo vệ lẫn nhau
Tàng sinh vật biển của Viện Hải Dương học đang lưu trữ trên 20.000 mẫu vật của hơn 4.000 loại sinh vật biển và nước ngọt.
Bên cạnh việc sưu tầm, gìn giữ những mẫu vật sống nuôi thả trong bể kính.
Viện Hải Dương học đã nghiên cứu và nhân giống thành công nhiều loại sinh vật biển.
Phục vụ cho công tác nghiên cứu khoa học và phát triển kinh tế.
Việc nghiên cứu về nhóm cá hải quỳ và hải quỳ ở vùng biển Việt Nam.
Cũng đã được quan tâm tính đến.
Tuy nhiên, tất cả mới chỉ dừng lại ở việc xác định số lượng và tập tính sinh hoạt của nhóm sinh vật biển này.
Những cái kiến thức cơ bản về cái nhóm hải quỳ và cá khoang cổ thì cũng đã được Việt Nam quan tâm.
Tuy nhiên là chúng ta cũng chỉ có những cái thông tin rất cơ bản.
Ví dụ như là có bao nhiêu loài hải quỳ, rồi bao nhiêu loài cá khoang cổ, rồi.
Một số loài cái cộng sinh với nhau theo nhóm như thế nào thì chúng ta cũng đã có những hiểu biết.
Tuy nhiên là có thể nói một cái nhận xét.
Một cách thẳng thắn là hiện nay hiểu biết của chúng ta về hải quỳ Việt Nam là chưa nhiều.
Thực tế đã cho thấy hải quỳ và cá hề là những nhóm sinh vật có quan hệ mật thiết với sinh cảnh.
Các hệ sinh thái rạn san hô, thảm cỏ biển ở đại dương.
Chúng góp phần làm tăng tính đa dạng và năng suất sinh học ở biển.
Và làm tăng tính thẩm mỹ cho thế giới muôn màu của các dạng san hô.
Chính vì vậy, lâu nay chúng là đối tượng được khai thác, trao đổi, mua bán rất sôi động trong ngành thương mại.
Xuất nhập khẩu cá cảnh nước mặn trên phạm vi toàn cầu, trong đó có nước ta.
Và vì chúng không là nguồn lợi thực phẩm trực tiếp nên lâu nay chưa được xã hội quan tâm quản lý đúng mức.

Các loài cá hải quỳ hết sức tinh vi.
Và nguy hại. Hành vi khai thác.

Không những ảnh hưởng đến chất lượng sản phẩm khi khai thác, mà còn gây tác hại nghiêm trọng đến môi trường biển, giết chết các loài sinh vật khác và hủy hoại các rạn san hô.
Hiện nay, số lượng cá hải quỳ trong tự nhiên rất ít, nhưng nhu cầu thị trường xuất khẩu trong và ngoài nước rất cao.
Điều này dẫn đến áp lực khai thác cá hải quỳ trong tự nhiên ngày càng cao, khiến cho loài này có nguy cơ biến mất trong tự nhiên.
Trước cái thực trạng mà giảm sút về cái nguồn lợi quý này thì tôi nghĩ rằng khoa học chúng ta cũng nên nghiên cứu và đưa các cái loài cá hải quỳ của vùng biển nước ta vào danh mục các cái loài quý hiếm để có tính pháp lý cho việc nghiên cứu.
Cho việc bảo tồn, phát triển cũng như phát huy.
Giá trị kinh tế của cái nhóm cá quý hiếm này và góp phần nâng cao cái hiệu quả cũng như sức khỏe của các hệ sinh thái biển khác trong tương lai, đặc biệt là ở các khu bảo tồn biển ở nước ta.
Hiện nay, trên thế giới, với kỹ thuật sinh sản nhân tạo, không có các tác động của các loại hormone, một số loài cá hải quỳ đã được nhân giống thành công, mở hướng bảo tồn và bảo vệ loài sinh vật biển này.
Trước các nguy cơ.

Loài này có nguy cơ.